Chiều 28 tháng 9 tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc đối thoại trực tiếp với nông dân lần thứ 3 năm 2020. Tham dự đối thoại có khoảng 600 đại biểu gồm lãnh đạo các bộ ban ngành.
Trong đó có hơn 350 nông dân xuất sắc tiêu biểu, đại diện cho hơn 14 triệu hộ nông dân của cả nước, cùng các chuyên gia, nhà khoa học, các hiệp hội, cộng đồng doanh nghiệp trong cả nước.
Với chủ đề cùng nỗ lực vượt thách thức, giữ vững tăng trưởng giá trị nông sản Việt, giúp nông nghiệp thịnh vượng, nông dân giàu có, nông thôn văn minh, hiện đại. Hội nghị lần này nhằm tập trung vào việc giải quyết, tháo gỡ những khó khăn vướng mắc trong sản xuất nông nghiệp, xây dựng nông thôn mới, đặc biệt trong bối cảnh đại dịch COVID-19 đã tác động, ảnh hưởng rất lớn tới sản xuất, tiêu thụ, xuất khẩu nông sản, nhất là ở khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Trên tinh thần cởi mở, Thủ tướng yêu cầu nông dân đặt những câu hỏi để Thủ tướng và các bộ ngành trả lời ngay tại buổi đối thoại hôm nay.